Trong các dịp nghỉ lễ, khi mà nhu cầu sử dụng dịch vụ của người dân tăng cao.
Tình trạng chặt chém khách du lịch tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, công tác quản lý đã được siết chặt hơn.
Cùng với sự chuẩn bị của người dân sẽ có thể hạn chế phần nào nạn chặt chém cò mồi này.
Theo thông tin từ các công ty du lịch, ngay từ cuối tháng 7 đầu tháng 8.
Nhiều người đã tiến hành tham khảo và đặt tour cho gia đình đi du lịch.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh, tranh thủ dịp lễ ở một số địa điểm du lịch.
Các khách sạn, quán ăn tranh thủ tăng thu nhập, nạn chặt chém chắc chắn không tránh khỏi. Thông thường những ngày nghỉ thì bà con anh em rồi có cái nhu cầu du lịch mà, thì ở đó nó xảy ra chuyện nâng giá, rồi là chặt chém, rồi là đủ mọi cái thứ. Cái đó ngành du lịch đã làm rất tốt, hạn chế rất, rất nhiều, nhưng mà không thể không tránh khỏi. Đó là cuộc sống trên cái thực tiễn của những người dân và người ta không hiểu rõ cái điều này. Cho nên là tôi nghĩ rằng đến ngày 2 tháng 9 này thì lại có những nhiều chuyện xảy ra nữa. Và tất nhiên chúng ta sẽ cố gắng hạn chế đến mức thấp nhất.
Nhưng không thể không có. Ghi nhận từ các công ty lữ hành cho thấy lượng khách du lịch tăng từ 10 đến 15% so với cùng kỳ năm trước.
Năm nay còn có một lượng khách nhất định vào dịp nghỉ lễ bay sang Indonesia.
Cổ vũ Việt Nam đá tranh huy chương đồng ASEAN.
Ngoài ra, du khách vẫn lựa chọn các điểm đến quen thuộc như Hạ Long.
Sapa.
Nha Trang, Khánh Hòa, Đà Nẵng.
Để tránh tình trạng bị chặt chém, nhiều du khách đã lên kế hoạch cụ thể cho chuyến đi của mình.
Trong dịp mùng 2 tháng 9 này thì tôi cũng có ý định là đi du lịch lên Sapa cùng với gia đình.
Mùng 2 tháng 9 là dịp nghỉ lễ lễ nên là cái dịch vụ về yếu kém hay là tàu xe đông đúc thì nó là cái có tỷ lệ từ trước đó rồi.
Nên là tôi cũng tự chủ động hỏi các địa điểm đi chơi, địa điểm ăn uống nhà phù hợp.
Mà bạn bè người thân giới thiệu cho, đó là cái kế hoạch của tôi.
Ngoài ra, du khách nên nắm được các bộ quy tắc ứng xử du lịch, bảng giá niêm yết công khai.
Ở những địa phương mình đến, ghi nhớ số điện thoại đường dây nóng về giao thông và du lịch.
Để phản ứng kịp thời khi có sự cố xảy ra, góp phần dần xóa bỏ những vấn đề xấu trong ngành du lịch.